Là tâm điểm của bản tin COVID-19 của Bộ Y tế. Cụ thể, ngày hôm qua, tổng số ca COVID-19 trên toàn cầu đã vượt mốc 300 triệu, trong bối cảnh biến thể Omicron dễ lây lan lập kỷ lục về số ca mắc mới tại hàng chục quốc gia trong tuần qua. Trong 7 ngày qua, theo hãng tin AFP, 34 quốc gia đã ghi nhận số ca mắc mới hàng tuần cao nhất kể từ khi đầu dịch, trong đó có 18 quốc gia châu Âu và 7 quốc gia tại châu Phi. Mặc dù dễ lây lan hơn, song Omicron dường như gây bệnh nhẹ.
Các biến thể trước đây. Tính riêng tuần qua, toàn cầu đã ghi nhận 13,5 triệu ca mắc mới, cao hơn 64% so với 7 ngày trước đó. Trong khi đó, số ca tử vong trung bình toàn cầu lại giảm 3%. Cùng ngày, giới chức y tế công cộng Pháp trích dẫn từ dữ liệu từ Mỹ, Vương quốc Anh, Canada và Israel cho biết nguy cơ nhập viện khi mắc Omicron thấp hơn các biến thể trước đây.
Tuy nhiên, với trung bình 2 triệu ca mắc mới theo ngày trên toàn cầu trong tuần qua.
Các chuyên gia cảnh báo con số này hoàn toàn có thể đe dọa hệ thống y tế.
Trước đó, Tổng giám đốc của Tổ chức Y tế Thế giới WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus.
Cho biết Omicron không nên được phân loại nhẹ vì nó đang làm mọi người nhập viện và đang làm chết người.
Trên thực tế, cơn sóng thần các ca bệnh rất nhiều và nhanh.
Và đang áp đảo hệ thống y tế trên khắp thế giới, ông Tedros nói thêm.
Đầu tiên, các đột biến của Omicron cho phép virus bám vào tế bào người dễ hơn.
Thứ hai là sự lẩn tránh miễn dịch, có nghĩa là con người có thể tái nhiễm dù đã mắc bệnh trước đó hay đã tiêm chủng.
Một yếu tố nữa là Omicron chủ yếu ảnh hưởng đến đường hô hấp trên.
Khác với các biến thể trước đây vốn chủ yếu ảnh hưởng đến đường hô hấp dưới và trong phổi.
Sự lây lan với tốc độ chóng mặt của biến thể Omicron trên toàn cầu kể từ khi được phát hiện 6 tuần trước.
Buộc chính phủ nhiều nước đẩy mạnh chiến dịch tiêm chủng.
Trong khi một số quốc gia khác siết chặt các biện pháp phòng dịch.
Ngày 7 tháng 1, Đức hạn chế quyền lui tới các quán bar và nhà hàng trên cả nước.
Chỉ cho phép người đã tiêm đầy đủ, đã bình phục hoặc có giấy xét nghiệm âm tính được vào những nơi này.
Người đã tiêm tăng cường được miễn xét nghiệm.
Tại nước láng giềng Áo, Thủ tướng Karl Nehammer dương tính với Covid-19.
Không có gì đáng lo ngại, tôi ổn.
Tôi tiếp tục kêu gọi mọi người tiêm vaccine, ông Nehammer cho biết.
Tại Pháp, Tổng thống Emmanuel Macron.
Macron đang bị chỉ trích sau khi tuyên bố sẽ siết quy định hơn nữa.
Với những người chưa chủng ngừa COVID-19 cho đến khi họ chịu tiêm.
Tại Ấn Độ, số ca bệnh do Omicron chiếm ưu thế đang làm dấy lên lo ngại.
Về việc quay trở lại những ngày đen tối nhất của đất nước vào năm 2000.
Khi hàng nghìn người chết vì Covid-19 mỗi ngày.
Giáo sư Gautam Menon, làm việc tại Đại học Ashoka, Ấn Độ nói.
Điều này có thể gây nên căng thẳng cho hệ thống y tế của chúng tôi.
Ở mức tương đương hoặc tệ hơn làn sóng dịch thứ hai.
Nguy cơ thế giới đối mặt với Omicron đang là thách thức rất lớn đối với cả nhân loại.
Nếu như không đủ công nghệ và vaccine.
Thì sợ rằng con người sẽ phải đối diện với thảm họa khủng khiếp hơn.